Khống chế đưa về trụ sở công an phường. Tại đây, người phụ nữ này tiếp tục có những lời lẽ lăng mạ, xúc phạm lực lượng công an. Liên quan đến vụ án cháu bé Lê Hoàng Long, học sinh lớp 1 trường tiểu học Gateway tử vong.

phóng viên truyền hình công an nhân dân đã làm việc với ủy ban nhân dân xã lại yên
hôm qua gia đình ông lê hồng khải mới chuyển cái vịt đạp nước về từ hôm qua

Thì làm sao mà cứu được. Theo người dân, nơi xảy ra lật thuyền là ao cá của xã Lại Yên, ao có độ sâu hơn 2 mét. Từ trước đến nay, khu vực này là nơi vui chơi và tắm của trẻ em cũng như người dân trong khu vực trong mỗi dịp hè. Sau sự việc thương tâm này, có rất nhiều câu hỏi được đặt ra. Việc các phương tiện hoạt động trên ao hồ của xã Lại Yên đã được cấp phép hay chưa? Khi vui chơi như vậy, người dân có mặc áo phao hay không? Xung quanh khu vực này có biển cảnh báo hay không? Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Lại Yên. Hôm qua gia đình ông Lê Hồng Khải mới chuyển cái vịt về, vịt đạp nước về từ hôm qua và chưa đi vào hoạt động, và hôm qua vẫn là chưa thu tiền dịch vụ hoặc chưa tham gia bất kỳ.
Tiền dịch vụ hoặc là triển khai. Thì tối hôm qua thì lúc 21 giờ đêm thì gia đình nạn nhân cháu bé ở ngay bên cạnh chỗ bờ hồ.
Thì Gia có đặt vấn đề với gia đình là theo thông tin anh em nắm được là.
Đặt vấn đề lúc đó là 21 giờ muộn rồi, ông Lê Hồng Khải cũng không đồng tình.
Nhưng mà vì nài nỉ của gia đình thì chính vì vậy là cái việc đó xảy ra.
Xã cũng có các pano để cảnh báo trên dọc các tuyến đường.
Đặc biệt là tại những khu vực mà các cháu hay tắm trong dịp mùa hè.
Các dán pano khẩu hiệu về cái cảnh báo là đầm sông nguy hiểm.
Khi trẻ em tắm thì có người lớn đi kèm.
Tuy nhiên trong cái ao cá Bắc Hồ là vừa rồi qua là có cái liên quan đến cái vấn đề là.
Triển khai là kè cái đầm ở phía đó để đấu giá.
Thì trong cái việc đầu tư xây dựng thì chưa hoàn thiện thì anh em chưa hoàn thiện lại.
Sau khi nắm được thông tin thì tôi cũng triển khai lực lượng. Thế xong.
Rồi là báo cáo các đồng chí trực ban của công an huyện.
Rồi là các đồng chí lãnh đạo địa phương.
Qua cái việc đó thì đội điều tra công an huyện về thì cũng đã làm việc với chỗ ông Lê Hồng Khải.
Chủ của cái con vịt đó và cũng đã đình chỉ ngay rồi.
Từ trước cho đến nay đã xảy ra rất nhiều vụ đuối nước, đặc biệt ở vùng nông thôn.
Vụ việc này như hồi chuông cảnh báo công tác quản lý các trò chơi trên sông hồ.
Nhưng quan trọng hơn chính là ý thức, sự thận trọng của chính mỗi người dân.
Bởi chỉ một sự bất cẩn sẽ dẫn đến hậu quả không thể cứu vãn.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua thì hàng chục nghìn hộ dân tại thành phố Hà Nội.
Hoang mang và bất an với sự cố nước bốc mùi khó chịu, lo ngại sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Người dân phải đi mua nước bình, thậm chí là đi xin nước để sử dụng.
Sau nhiều ngày thì cơ quan chức năng đã xác định nguyên nhân ban đầu khiến nước sạch.
Ở Hà Nội có mùi lạ là bởi một lượng dầu thải đã được đổ trộm vào khe núi.
Sau đó dầu lan vào kênh dẫn của nhà máy nước sạch sông Đà.
Trong khi chờ cơ quan chức năng xử lý thì nguồn nước lạ có mùi lạ đó thì vẫn hàng ngày chảy về nhà người dân.
Hình ảnh này đã xuất hiện nhiều ngày qua tại các khu đô thị thuộc địa bàn quận Hoàng Mai.
Hà Đông, Thanh Xuân, Nam Tử Liêm, Hà Nội.
Khi nguồn nước sinh hoạt hàng ngày của họ xuất hiện mùi lạ, nước nổi váng.
Khiến người dân không thể tiếp tục sử dụng nguồn nước đó.
Đi mua từng bình nước.
Thậm chí đem từng cái xô, cái chậu để đi lấy nước như thế này.
Cuộc sống bị đảo lộn, đặc biệt người dân sống trong sự hoang mang và lo lắng.
Phát hiện ra là rất là khét.
Cho nên là các con các cháu là không dám dùng nữa, mà dùng cái nước lọc để rửa.
Nước lấy ra nó có mùi, toàn là mùi thuốc tẩy với lại là mùi cloramin B đó cháu.
Nó thả ra nhiều lắm.
Dân cư là sinh hoạt rất là vất vả.

để hết nước đi cháu
Đi mua hôm qua hôm kia mua hai bình mà được mới có một bình thôi, nó hết nước đấy cháu. Mà sinh hoạt hàng ngày của các cháu bé rất là vất vả.
Mùi nó cứ hôi hôi, nó hôi hôi.
Rất là khó chịu.
Mọi người là không ai dám dùng.
Chỉ dùng để rửa ráy với giặt quần áo thôi.
Tắm giặt cho người lớn.
Còn cho bé phải đi mua.
Ăn uống là phải đi mua.
Như nhà cô phải đi mua 100%.
Khi nguồn nước sinh hoạt hàng ngày không đảm bảo.
Người dân phải tự tìm cách sử dụng nguồn nước khác để tránh gặp những rủi ro về sức khỏe là điều tất yếu.
Tuy nhiên, điều khiến người dân cảm thấy hoang mang và bức xúc.
Bởi khi xảy ra sự cố nước có mùi lạ.
Thì họ không nhận được cảnh báo hay khuyến cáo nào từ nhà máy cung cấp nước.
Mọi người đều thắc mắc là tại sao ở trên nhà máy lại không thông báo.
Với cả không đóng nguồn nước để tránh tình trạng dân ăn phải nước.
Chắc chắn là thứ nhất là thiếu trách nhiệm.
Thứ hai là nói thật sự là có hiện tượng chị nó nói nặng ra là gian dối.
Bởi vì một nhà cung cấp thì bao giờ cũng phải cung cấp hàng đủ đúng tiêu chuẩn.
Khi mà họ gặp phải rủi ro, cái đấy là rủi ro bắt đầu từ nguồn nhà máy nước.
Người ta gặp rủi ro nhưng người ta đã không đối diện với điều đấy và người ta giấu nhẹm đi.
Thì như thế là không hay.
Và nó sẽ gây cho người dân các cái hoang mang.
Nước sạch nay không còn sạch.
Có nước nhưng không dám dùng.
Giờ đây, hàng nghìn người họ chỉ còn cách tự cứu lấy chính bản thân mình.
Trong khi những đơn vị liên quan trực tiếp như nhà máy nước sạch sông Đà.
Thuộc công ty cổ phần kinh doanh nước sạch sông Đà Viwasupco.
Hay đơn vị tiếp nhận rồi cung cấp nước cho người dân.
Là công ty cổ phần Viwaco lại thờ ơ và thiếu trách nhiệm.
Nguồn nước được cho là nhiễm dầu thải vẫn hàng giờ chảy về từng nhà.
một tòa nhà trên địa bàn quận bảy thành phố hồ chí minh mới được lực lượng chức năng giải cứu xuống dưới an toàn
Đã khiến một bảo vệ dân phố bị thương khi dập lửa, nhiều tài sản bị hư hỏng. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục làm rõ. Đến hơn 14 giờ chiều nay ngày 15 tháng 10, thanh niên có biểu hiện ngáo đá quậy phá trên sân thượng của một tòa nhà trên địa bàn quận 7 thành phố Hồ Chí Minh mới được lực lượng chức năng giải cứu xuống dưới an toàn. Khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, người dân phát hiện một thanh niên leo lên mái tòa nhà số 1 4.
Đường Nguyễn Thị Thập, quận 7, tp hcm và liên tục la hét quậy phá, có biểu hiện ngáo đá.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, lực lượng chức năng sau đó có mặt thuyết phục thanh niên trên.
Song người này cố thủ và liên tục gây áp lực.
Sau gần 6 giờ trên sân thượng, nam thanh niên đuối sức, cảnh sát đã tiếp cận khống chế đưa đi bệnh viện.
Để hỗ trợ y tế và làm các thủ tục liên quan.
Một thông tin tiếp theo, khoảng 11 giờ 30 trưa nay ngày 15 tháng 10, nhóm công nhân đang tháo dỡ công trình.
Trên đường DT 743, phường An Phú, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã không may bị tường đổ sập đè làm hai người bị thương nặng.
Thông tin ban đầu, thời điểm trên, nhóm công nhân tháo dỡ vật liệu tại cửa hàng buôn bán.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy trên đường dt 741.
Thì bất ngờ tường đổ sập, hai công nhân không kịp tránh đã bị đè trúng và mắc kẹt phía dưới.
Phát hiện vụ việc, người dân đã dùng xe nâng giải cứu các nạn nhân ra ngoài.
Đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Chính quyền địa phương cũng đã có mặt lập biên bản vụ việc để điều tra xử lý theo quy định.
Ngày 15 tháng 10 hàng năm được thế giới chọn là ngày rửa tay với xà phòng.
Và đây là dịp để nâng cao nhận thức của người dân về tầm quan trọng của việc rửa tay.
Đặc biệt là đối với bệnh nhân, thân nhân, người bệnh đang điều trị tại bệnh viện.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, việc rửa tay giúp giảm thiểu số người chết do nhiễm khuẩn gây ra.
Theo thống kê của Quỹ Nhi đồng Liên Hiệp Quốc, số người rửa tay bằng xà phòng chỉ chiếm 12% trước khi ăn.
Và 16% sau khi đi vệ sinh. Đây là thói quen gây ra hàng loạt dịch bệnh nguy hiểm hiện nay.
Đặc biệt tại môi trường bệnh viện, nơi chứa nhiều các dịch cơ thể, máu, chất bài tiết.
Dễ lây lan và truyền bệnh. Chỉ một động tác vệ sinh tay sạch có thể làm giảm 25% khả năng.
Lây truyền vi khuẩn gây bệnh tiêu chảy. Hoạt động kêu gọi cộng đồng rửa tay bằng xà phòng.
Diễn ra tại Bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm chiều ngày 15 tháng 10 nhằm mục đích nâng cao ý thức người dân.
Trong việc bảo vệ sức khỏe, bắt đầu từ việc rửa tay với xà phòng.
Trung tâm tim mạch Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm vừa được trao chứng nhận trung tâm độc lập.
Thực hiện thủ thuật thay van động mạch chủ qua da và đây là trung tâm thứ hai và là bệnh viện công lập.
Đầu tiên tại Việt Nam nhận chứng nhận này.
Đây là kỹ thuật thay van tim hiện đại nhất thế giới, giúp người bệnh giảm thiểu đau đớn, các biến chứng.
Trong và hậu phẫu so với phẫu thuật mổ hở, thời gian phục hồi nhanh từ 2 đến 3 ngày.
Cũng như không để lại sẹo mổ như trước đây. Kỹ thuật thay van động mạch chủ qua da được dùng.
Để điều trị các trường hợp hẹp van động mạch chủ nặng. Trong tương lai có thể dùng cho cả những trường hợp.
Hở van động mạch chủ. Tại buổi trao chứng nhận, Trung tâm Tim mạch đã thực hiện thay van động mạch chủ.
Qua da cho bệnh nhân 60 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh. Theo các bác sĩ, với kỹ thuật TAVI.
Người bệnh được điều trị tối ưu, giúp rút ngắn thời gian và đem lại hiệu quả điều trị cao.
Kính thưa quý vị, Văn phòng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản thông báo kết luận.
Của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm về thu phí đỗ xe ô tô dưới lòng đường.
Trên địa bàn thành phố.
Giao Sở Giao thông Vận tải thành phố đặt hàng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Dịch vụ công ích thanh niên xung phong thực hiện dịch vụ thu hộ phí sử dụng tạm thời lòng đường.
Để đổ xe ô tô theo như đề xuất của sở trước đó.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Phối hợp với Sở Tư pháp, Công an thành phố, Sở Tài chính, Cục Thuế thành phố và các cơ quan đơn vị.
Có liên quan, xây dựng quy trình xử lý vi phạm hành chính, vi phạm liên quan đến hoạt động thu phí.
Đổ xe ô tô dưới lòng đường.
Trong đó, dự thảo văn bản đề xuất cấp có thẩm quyền cho phép thực hiện thí điểm hình thức.
Xử lý vi phạm hành chính qua hình ảnh, nghĩa là phạt nguội, thông qua hệ thống camera.
Hoặc các thiết bị ghi hình khác phù hợp đối với hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Vi phạm liên quan đến hoạt động thu phí trên địa bàn thành phố với mức phạt cao nhất.
Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị Viettel thành phố.
Chi nhánh Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội tiếp tục hoàn thiện về giải pháp công nghệ thu phí đậu xe ô tô.
Theo hướng tích hợp đa tiện ích, kết nối liên thông với bãi đậu xe của các tổ chức tư nhân.
Như khách sạn, trung tâm thương mại, bến xe, sân bay, đồng thời đa dạng các hình thức thanh toán phí.
Thông qua các loại ví điện tử, tài khoản ngân hàng điện thoại, thiết bị chấp nhận thanh toán di động bằng thẻ ngân hàng.
Trước tình trạng mất an toàn giao thông liên quan đến xe thô sơ ba bánh, xe tự chế.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các sở ngành và 24 quận huyện khẩn trương rà soát thống kê.
Để chuyển đổi nghề cho những người mà đang sử dụng loại phương tiện này để mưu sinh.
Trong hai năm 2017 và 2018, trên địa bàn thành phố xảy ra 23 vụ tai nạn giao thông.
Có liên quan đến xe thô sơ ba bánh, xe tự chế, làm 21 người tử vong.
Hiện thành phố có gần 2.170 xe cơ giới ba bánh.
Đã được đăng ký cấp biển số, khoảng 10 xe ba bánh bốn bánh thô sơ tự chế.
Không động cơ và có động cơ nhưng không đủ điều kiện để cấp phép.
Chưa kể xe từ các địa phương lân cận ra vào thành phố do không đầy đủ thiết bị.
Xe thô sơ, xe tự chế đang tiềm ẩn nguy cơ tai nạn rất cao khi được tận dụng để chở hàng cồng kềnh.
Xe quá hạn tác động xấu đến môi trường.
Do đó, việc hạn chế loại phương tiện này sẽ góp phần kéo giảm tai nạn ủng tắc giao thông trên địa bàn.
Để làm được điều này, các cấp chính quyền sẽ rà soát để tạo điều kiện cho người dân chuyển đổi nghề để ổn định cuộc sống.
Kính thưa quý vị, hôm nay ngày 15 tháng 10, trường Trung học phổ thông Nguyễn Du, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức cho học sinh khối 12 làm bài thi giữa kỳ môn toán lý hóa với hình thức là trực tuyến.
Trước đó thì ngày 14 tháng 10, trường Trung học phổ thông Trần Hữu Trang, quận 5, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã tổ chức cho học sinh khối 12 làm bài thi giữa kỳ với hình thức trực tuyến.
Và đây là hai trường trung học phổ thông đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh áp dụng hình thức kiểm tra mới mẻ này.
Các em sử dụng điện thoại thông minh hoặc máy tính có kết nối wifi để làm bài thi trực tuyến.
Với thời gian mỗi môn là 45 phút, học sinh làm bài kiểm tra trên điện thoại cá nhân.
Mỗi em được cấp một tài khoản, đến giờ làm bài nhà trường gửi đề kiểm tra vào tài khoản của học sinh.
Các em sẽ tính toán trên giấy nháp và điền kết quả bằng điện thoại.
Nếu mà mình lên trên mạng mà coi lời giải.
Thì cái trang đó nó sẽ tự động kết thúc lại cái phần làm bài của mình.
Vì vậy nên tạo cho mấy bạn được cái sự trung thực trong thi cử để ra được cái điểm số chính xác nhất.
Phần mềm em thấy ổn, tại làm xong biết điểm liền thì mình biết được cái năng lực mình ở đâu.
Mình hiểu là mình chỉ cần một cái điện thoại thôi là mình có thể làm bài được.
Và đôi lúc thì giáo viên có thể quăng bài tập lên đây rồi mình cứ việc làm ở bất cứ đâu nếu mà mình rảnh.
Đây là ứng dụng do trường phối hợp với trường học thông minh.
trường học thông minh bảy trăm tám mươi chín vn thực hiện ứng dụng nền tảng công nghệ trong bài thi giữa học kỳ một năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Về đề thi ngoài ngân hàng câu hỏi gợi ý của ứng dụng.
Giáo viên bộ môn của nhà trường để xây dựng ngân hàng câu hỏi và biên soạn thành các mã đề căn cứ từ ma trận.
Và cấu trúc đã được tổ bộ môn và ban giám hiệu thông qua.
Tất cả những cái thao tác này đã được các thầy cô trong lớp huấn luyện và hướng dẫn cho các em làm cho tốt cái phần mềm này.
Tức là các em có thể là chọn những cái phần bài tập trắc nghiệm.
Để các em luyện tập ở nhà.
Còn để tổ chức cho một kỳ thi và tránh rủi ro thì hiện nay là với một cái số nhỏ như là trường.
Hoặc là một số trường ghép lại thì cũng chưa đủ.
Mà cần, rất cần một cái sự đồng bộ của sở hoặc của thành phố để có một cái cơ sở hạ tầng.
Có một cái nguồn thông tin tốt thì lúc đó khi tổ chức trên máy tính thì nó mới hạn chế các rủi ro.
Việc tổ chức thi theo hình thức trực tuyến là một trong.
Những bước chuẩn bị của nhà trường trong việc đổi mới phương thức kiểm tra đánh giá.
Vừa phát huy tính năng động sáng tạo của người học, vừa tiết kiệm thời gian cho giáo viên.
Tuy nhiên, để tổ chức thành công hiệu quả hơn các kỳ kiểm tra không giấy với quy mô lớn.
Thì cần phải có sự cải tiến đồng bộ về hạ tầng kỹ thuật.
Để tránh những sự cố liên quan đến đường truyền trong giờ làm bài của các em.